Thưa quý vị, nằm trong chuỗi các hoạt động giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Ngày 13 tháng 4 tại Hồ Công viên Văn Lang đã diễn ra giải bơi trải thành phố Việt Trì mở rộng năm 2024.
Giải bơi trải năm nay có sự tham gia của 9 đội trải với 270 vận động viên đến từ các huyện Cẩm Khê, Thanh Thủy, Tam Nông và Đoan Hùng.
Cùng 5 đội của thành phố Việt Trì. Sau thời gian tranh tài sôi nổi, giải nhất đã thuộc về đội trải phường Bạch Hạc, đội trải huyện Cẩm Khê đạt giải nhì, đội trải huyện Thanh Thủy và Đoan Hùng đạt giải ba, các đội trải còn lại đồng giải khuyến khích. Thì quý vị có thể mở điện thoại smartphone. Chương trình của chúng ta đang truyền hình trực tiếp trên sóng của Đài Phát thanh
Đây là lần thứ 7 giải bơi chải thành phố Việt Trì mở rộng được tổ chức trong dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng, qua đó nhằm gìn giữ và tôn vinh giá trị văn hóa đặc sắc của nghệ thuật bơi chải.
Đây còn là một nét đẹp văn hóa thể thao của thành phố lễ hội về với cội nguồn dân tộc Việt Nam.
Công lạc bộ Du lịch Doanh nhân trẻ Việt Nam cùng các đơn vị liên quan vừa tổ chức chương trình đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực du lịch trên địa bàn tỉnh Kon Tum năm 2000.
Nhằm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực du lịch hướng tới chuyên nghiệp hóa và khai thác thế mạnh tài nguyên của địa phương mình.
Các tỉnh ở vùng Tây Nguyên có tài nguyên thiên nhiên phong phú.
Tiềm năng phát triển du lịch rất lớn, nhưng do hạn chế về nguồn nhân lực, thiếu chuyên nghiệp, cơ sở vật chất kỹ thuật nên vẫn chưa khai thác được thế mạnh tài nguyên của địa phương mình.
Những gì thu được chưa xứng tiềm năng.
Huyện mong muốn rằng các học viên được trang bị những kiến thức cơ bản để tổ chức các hoạt động du lịch cộng đồng, du lịch trải nghiệm, du lịch văn hóa để các em có thể tổ chức được những cái tour để hướng dẫn du khách.
Học viên tham gia chương trình đào tạo.
Sẽ được cung cấp các kiến thức tổng quát về kinh tế, văn hóa, xã hội liên quan đến dịch vụ du lịch lữ hành và kiến thức chuyên sâu trong lĩnh vực quản trị lữ hành, hướng dẫn du lịch, hoàn thiện kỹ năng thực hành nghề nghiệp, ứng xử và giải quyết tốt các vấn đề thuộc lĩnh vực quản trị dịch vụ du lịch lữ hành và cộng đồng.
Kỹ năng mềm của trong ứng xử trong du lịch là bọn em vẫn còn đang thiếu.
Đề về kinh doanh và phát triển các khu du lịch quảng bá chưa được phát huy hết cả khả năng của mình về trong cái lĩnh vực du lịch.
Chúng em hiện tại là chuẩn bị làm cái du lịch cộng đồng của thôn.
Mong muốn được học về chế biến lại các món ăn tại địa phương được ngon hơn và có phục vụ cho du khách để được du khách đến nhiều hơn nữa.
Chúng tôi mong muốn rằng sau khóa học các em sẽ về và sẽ chuyển ngữ lại những cái kiến thức của các em đã học được.
Để có thể là truyền đạt lại cho bà.
Con ở vùng dân tộc, ở các nơi mà các bạn học sinh này đang sinh sống.
Và chúng ta sẽ phát triển phong trào người người làm du lịch và nhà nhà làm du lịch.
Thì chúng ta sẽ có được những nguồn nhân sự mới, nhiều và đầy đủ để cho góp phần phát triển cho du lịch Việt Nam.
Đào tạo nguồn nhân lực du lịch, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực du lịch theo hướng chuyên nghiệp hóa.
Và nâng cao khả năng cạnh tranh cho các tỉnh Tây Nguyên sẽ phát huy được vai trò làm chủ của đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong xây dựng đời sống văn hóa, xóa bỏ các hủ tục lạc hậu gắn với phát triển du lịch cộng đồng.
Từ đó nâng cao mức hưởng thụ văn hóa của người dân địa phương.
Lần đầu tiên tại Việt Nam cũng như tại Đông Nam Á, Hội nghị quản lý đường thở WORM 2000.
Đã được tổ chức với các tham luận của 15 chuyên gia bác sĩ hàng đầu thế giới về gây mê hồi sức.
Sự kiện diễn ra tại Bệnh viện Đa khoa Hồng Ngọc.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trong 2 ngày 13 và 14 tháng 4.
Theo nội dung tại hội nghị, biến chứng lớn nhất trong quá trình gây mê chính là vấn đề không quản lý được đường thở.
Việc không quản lý được đường thở có thể làm cho bệnh nhân tử vong ngay hoặc tổn thương không hồi phục của hệ thần kinh trung ương.
Với những ca bệnh bình thường, đặt nội khí quản trong quá trình gây mê là thao tác thường quy.
Nhưng đối với những bệnh nhân có đường thở phức tạp, biến dạng trong tình trạng cấp cứu.
Thì nguy cơ xảy ra biến chứng là rất cao.
Nếu bác sĩ không có phân loại đúng và phương án xử lý kịp thời.
Nội dung các bài báo cáo tại hội nghị đề cập đến các trường hợp cụ thể của đường thở khó như biến dạng hàm mặt.
U thanh quản, bệnh lý nền và cách xử lý hiệu quả nhằm hạn chế tối đa nguy cơ tử vong.
Đến từ những chuyên gia cao cấp về gây mê trên thế giới và Việt Nam.
WORM là liên minh các thành viên trên thế giới về quản lý đường thở, kết nối gần 10.000 thành viên trên khắp thế giới.
Hoạt động như một trung tâm giáo dục, tổ chức các hội thảo nhằm nâng cao năng lực chuyên môn cho các bác sĩ liên quan đến đường thở.
Hội nghị quản lý đường thở Guam 2024 là một trong những hoạt động nhằm tiếp cận những kiến thức và kỹ thuật y học tiên tiến nhất.
giúp các bác sĩ việt nam có cơ hội và có môi trường học tập nâng cao tay nghề
hội nghị quản lý đường thở của wom hai nghìn hai mươi bốn là một trong những hoạt động nhằm tiếp cận những kiến thức và kỹ thuật y học tiên tiến nhất